Sáng nay, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân huyện Krongpa, tỉnh Gia Lai cho biết, lực lượng chức năng đã giải cứu thành công 15 người dân bị mắc kẹt trên bãi bồi giữa dòng sông Ba do mưa lớn.
Từ ngày 29 đến dạng sáng ngày 30 tháng 11, khu vực phía đông nam tỉnh có mưa lớn.
Lực lượng nước dâng cao nhanh chóng khiến cho một số người dân từ tỉnh Bình Định lên Krongpa đang trồng dưa trên các bãi bồi trên sông Ba không kịp vào bờ.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Krongpa cho biết thêm, hiện tại các lực lượng cứu hộ các huyện đã giải cứu được 15 người dân bị mắc kẹt và đang tiếp tục cử lực lượng và phương tiện hỗ trợ di rời, đưa tài sản của người dân vùng ngập lụt đến nơi an toàn.